Để nhanh chóng sản xuất vụ đông xuân, những ngày qua tỉnh Quảng Ngãi đã huy động lực lượng ra quân.
Khôi phục diện tích đất nông nghiệp bị sa bồi, thủy phá trong đợt lũ vừa qua.
Hơn 400 bộ đội biên phòng tỉnh, công an tỉnh và các địa phương đã về các vùng rốn lũ huyện Tư Nghĩa.
nghĩa hành, mộ đức giúp dân.
Các cán bộ chiến sĩ nạo vét tuyến kênh thủy lợi bị đất đá bồi lấp.
Đắp bờ các diện tích ruộng bị san bằng do nước lũ, khơi thông dòng chảy.
Tiêu úng thoát nước tuyến mương dẫn nước nội đồng bị sa bồi thủy phá.
Lực lượng bộ đội biên phòng Quảng Ngãi lấp hố sâu cải tạo mặt ruộng.
Đóng cọc tre kè bờ mương, sông bị sạt lở.
Các trận lũ vừa qua gây thiệt hại nặng nề cho tỉnh Quảng Ngãi.
Gần 100 hectare đất nông nghiệp canh tác bị sa bồi thủy phá.
Đồng ruộng bị ngập sâu, kênh mương bị sạt lở nặng nề.
Thời điểm gieo xạ vụ đông xuân đang đến gần.
Do vậy, nhanh chóng khắc phục sa bồi thủy phá, giúp bà con nông dân sớm xuống giống vụ mới.